Được biết, cơ sở kinh doanh trên còn vi phạm nhiều sai phạm trong lĩnh vực kinh doanh như không đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Sử dụng tranh ảnh đồi trụy có nội dung khiêu dâm tại cơ sở, không niêm yết thông báo phát hành hóa đơn theo quy định.
Tại đây, đoàn kiểm tra liên ngành đã tiến hành kiểm tra song song, lập hồ sơ với chủ hai cơ sở massage trên và xử lý theo quy định của pháp luật.